Xã Công Sơn, huyện Cao Lộc, tỉnh Lạng Sơn là xã nghèo vùng ba biên giới, 100% là đồng bào dân tộc người Dao sinh sống.
Những năm qua, cấp ủy chính quyền và Hội Liên hiệp Phụ nữ xã đã có nhiều cố gắng trong hỗ trợ chị em phụ nữ nâng cao nhận thức vươn lên trong cuộc sống.
Tuy nhiên với chị em phụ nữ xã Công Sơn vẫn còn đó nhiều khó khăn.
Hội Liên hiệp Phụ nữ xã Công Sơn hiện có 278 hội viên, trong đó gần 200 hộ hội viên nghèo.
Với đặc thù là một xã đặc biệt khó khăn, trình độ nhận thức còn hạn chế, đa phần còn sản xuất theo hình thức manh mún nhỏ lẻ.
Những điều này ảnh hưởng đến mong muốn thoát nghèo của người dân nơi đây.
Thời gian qua, Hội Phụ nữ xã cũng có các chương trình vay vốn tập huấn cho chị em hội viên về chăn nuôi trồng rừng.
tuy nhiên các hội viên không có thể làm được
Công tác này chưa có kết quả tích cực. Cả xã có 9 chi hội phụ nữ với 2 tổ vay vốn.
Đến nay có 44 hội viên vay với tổng mức dư nợ gần 1,7 tỷ đồng.
Nhu cầu vay vốn cũng có, nhưng để sử dụng hiệu quả thì vẫn còn là bài toán nan giải.
Đường đi lại rất khó khăn và một số chị em thì cũng không biết đi xe máy.
Cho nên là để mà tham gia được cái lớp học nghề ấy, thì các chị em cũng chưa tham gia được.
Công Sơn là một xã vùng 3, vùng đặc biệt khó khăn.
Đặc biệt là trên địa bàn xã là 100% là dân tộc Dao.
Các chị em phụ nữ thì cũng còn nhiều chị em còn nhút nhát.
Chưa mạnh dạn trong phát triển kinh tế cũng như là giao tiếp trong xã hội. Thì.
Ban chỉ đạo gia đình văn hóa của xã cũng đã phối hợp với bên.
Phụ nữ xã tổ chức các cuộc tọa đàm để tiếp tục tuyên truyền.
Vận động các chị em mạnh dạn cũng là để vay vốn phát triển sản xuất.
Tập quán sản xuất và tư duy nhận thức hạn chế đang là những rào cản.
Khiến cho tỷ lệ hộ nghèo ở Công Sơn còn cao, nhất là ở hộ phụ nữ làm chủ.
Vấn đề này cần được chính quyền địa phương quan tâm hơn nữa.